Chế phẩm Redoxy 3C để xử lý duy trì chất lượng hồ trên địa bàn thành phố Hà Nội trái quy định, gây thiệt hại tài sản nhà nước. Quá trình điều tra mở rộng vụ án xác định ông Nguyễn Đức Trung và ông Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Atic đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, chỉ đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội mua chế phẩm Redoxy 3C của công ty Watchwater Cộng hòa Liên bang Đức để xử lý duy trì chất lượng hồ trên địa bàn thành phố Hà Nội trái quy định, gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Căn cứ kết quả điều tra vào ngày hôm qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội và các đơn vị liên quan. Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với hai bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, gồm Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Nguyễn Trường Giang,
Một đường dây ma túy xuyên quốc gia do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Vận chuyển ma túy từ Lào vào Việt Nam tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên triệt phá thành công.
Bắt giữ ba đối tượng, thu 9 bánh heroin, 30.000 viên ma túy tổng hợp và 1 kg thuốc viện.
Cụ thể vào lúc 4 giờ sáng ngày hôm qua tại xã Na Ư, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng bắt giữ hai đối tượng là Lầu A Dụa cùng Lầu A Cú.
Cùng chú tại xã Na Ư, huyện Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép 9 bánh heroin.
Với tổng trọng lượng hơn 3 kg.
Bước đầu Dụa và Cú khai nhận đã mua số ma túy trên của một đối tượng.
Tại biên giới Việt Nam Lào, sau đó vận chuyển từ Điện Biên sang tỉnh Lào Cai để tiêu thụ.
Khi cả hai đi giao ma túy thì đã bị phát hiện bắt giữ.
Đến 8 giờ 30 phút cùng ngày, tại khu vực thuộc địa phận xã Sipafin, huyện Nậm Bồ, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ Lò Văn Chun quốc tịch Lào.
Về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 30 viên ma túy tổng hợp, 1 kg thuốc viện, một súng kíp, một dao nhọn và nhiều vật chứng khác.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Chun khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ bên kia biên giới.
Sang địa phận huyện Nậm Pồ tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bắt giữ ba đối tượng và thu giữ tăng vật gồm 6 kg ma túy đá, 24 viên ma túy tổng hợp.
Vào đêm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an huyện Nghi Lộc, Cục Hải quan Nghệ An.
Đồng chủ trì xác lập phá thành công chuyên án bắt quả tang ba đối tượng là Vũ Anh Tuấn.
Trú tại thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, Đào Duy Thành, Phùng Công Chiến cùng chú tại Hà Nội.
Về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 6 kg ma túy đá, 24 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô.
Và tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận vào ngày hôm qua đã thuê xe taxi từ Hà Nội đi thành phố Vinh.
Sau đó tiếp tục thuê xe ô tô tự lái đi khu vực biên giới huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Gặp các đối tượng người Lào giao tiền và nhận ma túy, sau đó đưa ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Quá trình di chuyển qua địa bàn tỉnh Nghệ An thì đã bị phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Vũ Anh Tuấn trú tại tỉnh Quảng Ninh được xác định là đối tượng chủ mưu cầm đầu trong chuyên án này.
Công an thành phố Hải Phòng đã xác định được đối tượng ném quả nổ tự chế vào cửa hàng vàng.
Trên địa bàn phường Quán Toan, quận Hồng Bàng vào tối ngày hôm qua và đang khẩn trương tiến hành truy bắt.
Khoảng 18 h 30 phút tối qua, Công an quận Hồng Bàng đã nhận được thông tin.
Tại cửa hàng vàng Đức Đệ số 75 phố Hải Triều xảy ra vụ gây nổ.
Và theo người dân phản ánh, vào thời gian trên, một nam giới mặc quần áo sẫm màu, đi giày màu đen.
Đã xông vào cửa hàng vàng Đức Đệ, bất ngờ dùng quả nổ tự chế gây tiếng nổ ở cửa ra vào của cửa hàng vàng.
Thế vậy chủ cửa hàng vàng và một số người dân đã tiến hành truy đuổi.
Đối tượng bỏ chạy vào trong ngõ Hải Triều 4 được khoảng 50 mét thì tiếp tục cho gây quả nổ thứ hai.
Sau đó bỏ trốn.
Theo thông tin ban đầu thì vụ nổ không gây thiệt hại về người, cửa hàng vàng Đức Đệ cũng không bị mất mát tài sản.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định được nghi phạm là người địa phương và đang khẩn trương tiến hành truy bắt.
Một đối tượng liều lĩnh dùng dao uy hiếp cướp chiếc xe máy của một người hành nghề xe ôm.
Vụ việc vừa xảy ra tại Đắk Lắk.
Và sau 3 tiếng đồng hồ, đối tượng gây án đã bị công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk truy bắt đưa về quy án.
Khoảng 9 giờ 30 phút ngày 16 tháng 3, ông Trần Quốc Lộc, 54 tuổi, trú tại phường An Bình, thị xã Buôn Hồ.
Làm nghề chạy xe ôm đang đứng chờ đón khách tại khu vực cổng chợ thị xã Buôn Hồ.
Lúc này có một nam thanh niên đeo khẩu trang mặc áo khoác đen đến thuê ông Lộc trở đến khu vực 471 phường Thiện An, thị xã Buôn Hồ.
Khi chạy được một đoạn thì nam thanh niên đổi ý, yêu cầu ông Lộc trở vào khu vực đồi thông Buôn Trinh thuộc phường An Lạc để tìm bạn. Đến nơi.
Đối tượng nói ông Lộc dừng xe rồi rút dao uy hiếp ông Lộc đưa tiền. Rồi 5 phút sau khi nó rút cái dao, nó hành động, nó đưa cho nó 250 ngàn. Chú nói đi, hồi sáng giờ chú chạy 35 ngàn mà tiền đâu đưa, và chú vạch cái bọc ra chú đưa bạch ra. Chú nói được mấy chục ngàn đây, mà nó có đưa không đưa tôi giết. Ba chú chạy có đâu ra này, chú ngồi đang ngồi xe, chú dừng xe, chú hất xe ngã qua vậy, là chú khóa con nằm xe, khi nào nó bỏ vụ trước là chưa hành động, thì nó quay quay là khi nào nó hành động. Chỉ việc là chú la cụp cụp chú chạy ra đây chú la bằng quật xe chạy chú tới đó dòng.
Ngã đập đầu trở lên. Ngay khi tiếp nhận được cái tin báo thì chúng tôi nhanh chóng tổ chức lực lượng.
Có mặt tại hiện trường để tiến hành là ghi nhận những cái thông tin ban đầu.
Sau đó nhận định thấy là cái vụ việc nó có tính chất là rất nghiêm trọng, đối tượng rất là manh động, nguy hiểm.
Chúng tôi đã báo cáo với lãnh đạo đơn vị, chúng tôi đã tập trung hơn 30 cán bộ chiến sĩ.
Chia thành nhiều tổ công tác để truy xét theo các hướng đối tượng có khả năng bỏ chạy để truy bắt đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau hơn 3 giờ.
Gây án, công an thị xã Buôn Hồ đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại một bãi rác ở huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk.
Đó là Mai Toàn Thắng, 20 tuổi, trú tại phường Thiện An, thị xã Buôn Hồ.
Trong lúc đi từ đường Hùng Vương đi thẳng lên thị xã Buôn Hồ thì em mới thấy không có gì.
Xong rồi em mới nảy sinh ý định là bắt xe ôm để xin tiền chú xe ôm.
Sau đó em mới rút dao từ sau lưng ra để đe dọa chú, để cướp lấy số tiền đó của chú.
Một hồi thì chú.
Vẫn nói là chú cứ cương quyết là không đưa cho em, thì em có đi gần lại chú thì chú chạy ra xa.
Thì em có dựng xe của chú dậy và em lấy xe đi.
Đi từ sáng cho tới chiều thì em mới gửi được chỗ bãi rác ở Krông Búk.
Thì mượn được 300 của cô Bà Rác.
Sau đó em đi ra bắt xe để đi lấy ma túy thì bị cơ quan công an phát hiện.
Thắng là đối tượng nghiện ma túy từ năm 17 tuổi.
Và đã được gia đình đưa đi cai nghiện.
Tuy nhiên, sau hơn 2 năm cai nghiện.
Thắng về nhà và tiếp xúc lún sâu vào con đường nghiện ngập.
Hiện công an thị xã Buôn Hồ đã thu được chiếc xe máy tăng vật.
Đồng thời tiếp tục làm rõ để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.
Liên quan đến vụ cố ý gây thương tích.
Khiến cho một người đàn ông bị thương nặng.
Xảy ra tại phường 1 thành phố Đà Lạt vào tối ngày 16 tháng 3.
Hiện nay, phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lâm Đồng.
Và công an thành phố Đà Lạt vẫn đang tích cực điều tra.
Truy tìm hai đối tượng có liên quan.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 16 tháng 3.
Tại khu vực Hòa Bình.
Đoạn gần cầu đường Phan Bội Châu.
Khi có nhiều du khách đang ăn uống trên đường Phan Bội Châu.
Thì có hai đối tượng thanh niên bất ngờ đuổi theo.
Và dùng dao lao tới chém nhiều nhát vào một người đàn ông.
Sau đó tẩu thoát.
Nạn nhân được xác định là ông Trịnh Kim Long, 55 tuổi.
Trú tại đường Phạm Hồng Thái.
Phường 10 thành phố Đà Lạt.
Ông Long đã bị thương nặng.
Và được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời.
Thưa quý vị.
Sau vụ việc hai nhóm ẩu đả gây rối.
Xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Trên địa bàn huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Gây xôn xao dư luận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới.
Đã thực hiện lệnh bắt tạm giam thêm 6 đối tượng.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra.
Vào khoảng 22 h ngày 17 tháng 2.
Huỳnh Thái Hiển cùng bạn đến nhậu.
Tại một quán ở ấp Long Hòa, thị trấn Chợ Mới.
Trong lúc nhậu thì nhóm của Hiển.
Đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Văn Phúc.
Lê Hữu Nghĩa, Phạm Văn Đoan.
Sau đó nhóm của Hiển và Phúc.
Đã dùng những đồ vật trong quán ném nhau.
Gây mất an ninh trật tự và hư hỏng nhiều tài sản.
Có giá trị của cửa hàng.
Sự việc chỉ được ngăn chặn khi lực lượng công an huyện Chợ Mới có mặt.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định.
Cho đến nay có 7 đối tượng liên quan đến vụ việc trên.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới.
Cũng đã khởi tố và bắt tạm giam Huỳnh Thái Hiển.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt hai bị cáo người Trung Quốc.
Là Ma Binh 8 năm tù.
Seng Yiping 6 năm tù.
Và bị cáo Châu Vi Anh trú tại quận Hải Châu.
thành phố Đà Nẵng 6 năm tù.
Cùng về tội tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Theo cáo trạng, sau khi ra tù.
Về tội sử dụng ma túy và cướp giật tại Trung Quốc.
Sang Yiping đã đến Đà Nẵng thuê khách sạn.
Tại phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Bị cáo Anh có quan hệ tình cảm với Pinh.
Và đã cùng Pinh tiếp tay cho người Trung Quốc.
Cư trú trái phép.
Tháng 6 năm hai nghìn.
Cả hai biết Ma Binh nhập cảnh trái phép.
Thế nhưng vẫn cho ở khách sạn gần 2 tháng để thu tiền phòng.
Vào cuối tháng 7 năm 2020.
Đà Nẵng thực hiện giãn cách xã hội.
Cấm đón khách để phòng chống dịch covid mười chín.
Nhưng ba bị cáo vẫn cho.
Người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Không hộ chiếu, hết hạn thị thực.
Cư trú trái phép và không khai báo.
Ping còn lập nhóm WeChat để đánh động.
Cho những người Trung Quốc đối phó khi lực lượng công an đến kiểm tra.
Trước hội đồng xét xử.
Các bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
10 đối tượng có hành vi đánh bạc.
Và gá bạc đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Cụ thể vào ngày 3 tháng 2.
Đối tượng trú tại hai huyện.
Văn Lâm và Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Đã tụ tập đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại quán karaoke Minh Châu.
Ở thôn Hoàng Nha, xã Minh Hải.
Do Vũ Thanh Tuyền làm chủ.
Tuyền là người sóc cái và phu thế.
Của mỗi con bạc từ 500 cho đến 1 triệu đồng.
Các đối tượng đánh bạc.
Từ khoảng 12 giờ cho đến gần 14 giờ cùng ngày.
Thì đã bị lực lượng công an huyện Văn Lâm.
Phối hợp với công an xã Minh Hải.
Kịp thời bắt giữ.
Và tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ số tiền.
Trên 114 triệu đồng.
Cùng các vật chứng có liên quan.
Vào sáng ngày hôm nay, tổ công tác ba.

Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường.
Và công an tỉnh Nam Định.
Đã đột xuất kiểm tra và thu giữ hàng trăm nghìn sản phẩm.
Có dấu hiệu vi phạm bản quyền thương hiệu.
Tại kho hàng tại thôn Đại Lại.
Tại thôn Đại Lại, xã Vĩnh Hảo.
Huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Kho hàng này do Đỗ Chí Viễn.
sinh năm 1995 làm chủ.
Tuy nhiên tại thời điểm kiểm tra.
Chủ kho hàng đã bỏ trốn.
Hàng hóa ở đây đều mang các nhãn hiệu Pháp.
Nổi tiếng, đặc biệt là thương hiệu Hermes.
Theo sổ sách giấy tờ của cơ quan chức năng thu giữ được.
Số hàng đang tồn kho.
Và số hàng đã tiêu thụ trị giá gần 10 tỷ đồng.
Bằng phương thức bán hàng.
Live stream trên các trang mạng xã hội.
Chốt đơn và vận chuyển qua các đơn vị vận chuyển.
Để thu tiền trực tiếp hoặc chuyển khoản.
Ban đầu thống kê.
Chỉ với đơn vị vận chuyển giao hàng tiết kiệm.
Trong vòng một tháng, kho chốt tới 10.000 đơn hàng.
Trung bình mỗi ngày bán 300 đơn.
Và hiện cơ quan chức năng đã thu giữ số hàng.
Và hoàn thiện hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.